Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Chịu sự tác động của khối không khí lạnh nên trời nhiều mây về đêm và sáng.
Trưa chiều thì giảm mây hưởng nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến là ở dưới mức 22 độ.
Có nhiệt độ thấp nhất trong khoảng là từ 12 đến 15 độ, trời rét.
vùng núi có nơi rét đậm rét hại.
Quý vị chú ý mang trang phục ấm áp để đảm bảo sức khỏe.
Tương tự tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ.
Do chịu sự chi phối của khối không khí lạnh suy yếu sau được bổ sung vào ngày 6 tháng 1.
Nên trời nhiều mây vào đêm và sáng.
Trưa chiều thì có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 20 đến 23 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Trời tiếp tục rét, vùng núi có nơi rét đậm rét hại.
Quý vị cần chủ động có các biện pháp phòng chống rét cho sản xuất nông nghiệp.
Đặc biệt là khi dịp Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Do chịu tác động của đới gió đông bắc kết hợp với địa hình đón gió gây mưa.
Nên ở khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Đặc biệt là lượng mưa sẽ gia tăng từ ngày 5 tháng 1.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm do mưa lớn kéo dài gây ra.
Mưa nhiều và tác động của khối không khí lạnh.
Nên nhiệt độ ở mức thấp, ngày đêm là ở dưới mức 22 độ, trời rét.
Đối với các tỉnh ở phía nam đèo Hải Vân.
Cũng chịu tác động của các hình thế gây mưa.
nên mưa diễn ra diện rộng. Lượng mưa lớn tập trung từ Đà Nẵng.
Đến Khánh Hòa. Trong cơn dông cần đề phòng có lốc sét cũng như là gió giật mạnh. Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên là từ 23 đến 26 độ.
Riêng khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận sẽ có mức nhiệt là từ 26 đến 29 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày mai thời tiết phổ biến là ít mưa.
Ban ngày thì trời có nắng, với nhiệt độ phổ biến là từ 25 đến 28 độ.
Sang ngày mùng 5 đến ngày mùng 6 tháng 1.
Thì khả năng áp cao cận nhiệt đới tăng cường lấn về phía tây.
Gây ra nhiễu động gió đông.
Sẽ gây mưa gia tăng tại đây.
Cục bộ thì có mưa to.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Với các hiện tượng như sấm sét.
Cũng như là gió giật mạnh đi kèm trong cơn rông.
Cùng với mưa thì nền nhiệt cũng có xu hướng giảm.
Khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Đến với các tỉnh Nam Bộ.
Do cũng chịu tác động của hình thế gây mưa.
Từ ngày năm tháng 1.
Nên mưa trái mùa sẽ xảy ra.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Còn trong ngày mai trời phổ biến là ít mưa, ngày nắng.
Trưa chiều với nhiệt độ cao nhất.
Trong khoảng là từ 29 cho đến 32 độ.